Trong khuôn khổ hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 37 vào sáng ngày hôm nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì hội nghị cấp cao ASEAN Liên Hợp Quốc lần thứ 11 theo hình thức trực tuyến.
Dự hội nghị có Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres cùng lãnh đạo cấp cao của các nước ASEAN.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng đánh giá cao vai trò của Liên Hợp Quốc.
Trung tâm điều phối hành động chung của các quốc gia và gắn kết các nỗ lực quốc tế.
Bảo đảm hòa bình và thúc đẩy phát triển bền vững.
Là một trong tổ chức khu vực được đánh giá là thành công nhất.
ASEAN đã khẳng định vai trò trung tâm và không thể thiếu trong thúc đẩy.
Đối thoại và hợp tác về các vấn đề chung vì hòa bình, ổn định và phát triển ở khu vực.
ASEAN đồng thời cũng tham gia đóng góp tích cực vào các nỗ lực toàn cầu do Liên Hiệp Quốc lãnh đạo.
Nhằm thúc đẩy hòa bình, an ninh và phát triển bền vững trên thế giới. Trải qua hơn 4 thập kỷ, quan hệ.
Trong những thách thức chưa từng có do Covid-19 gây ra. Thưa quý vị, Hội nghị ASEAN Liên Hợp Quốc lần thứ 11 này có ý nghĩa quan trọng trong bối cảnh Liên Hợp Quốc kỷ niệm 75 năm thành lập và 20 năm diễn ra Hội nghị cấp cao ASEAN Liên Hợp Quốc.
Trong 75 năm qua, Liên Hợp Quốc đóng vai trò là trung tâm điều phối, hành động chung của các quốc gia.
Là trung tâm của nỗ lực quốc tế nhằm đảm bảo hòa bình và thúc đẩy phát triển bền vững.
Các nguyên tắc của Hiến chương Liên Hợp Quốc đóng vai trò là nền tảng.
Cơ bản điều chỉnh các mối quan hệ quốc tế ngày nay.
Quan hệ ASEAN Liên Hợp Quốc đã trở thành hình mẫu hợp tác giữa Liên Hợp Quốc và tổ chức trong khu vực.
Hiến chương Liên Hợp Quốc cũng là khởi nguồn cho sự ra đời của Hiến chương ASEAN.
Tại hội nghị, Liên Hợp Quốc đề cao năng lực dẫn dắt, điều phối hiệu quả của Việt Nam.
Chủ tịch ASEAN 2020, vừa tăng cường hợp tác kiểm soát dịch bệnh, vừa đẩy mạnh xây dựng cộng đồng.
Bảo đảm hòa bình và an ninh khu vực và toàn cầu.
Liên Hợp Quốc ghi nhận những đóng góp của ASEAN trong các hoạt động gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Với tỷ lệ tham gia ngày càng tăng của quân nhân và sĩ quan nữ.
Các bên cho rằng triển khai hiệu quả lộ trình tương hỗ thực hiện tầm nhìn cộng đồng ASEAN 2025.
Và chương trình nghị sự Liên Hợp Quốc về phát triển bền vững 2030, là những đóng góp thiết thực.
Cho phát triển bền vững, không bỏ ai ở lại phía sau, nâng cao hiệu quả phòng chống dịch bệnh.
Và đối phó với các thách thức đang nổi lên.